Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đơn vị đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nhan Thành Trung và Tăng Văn Vũ.
Cùng chú tại huyện Trà Cú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, từ tháng 8 đến tháng 9 năm 2000.
Với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An.
Nhan Thành Trung đã chiếm đoạt số tiền giải ngân gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An.
Hơn 870 triệu đồng.
Đối với Tăng Văn Vũ từ tháng 1 năm 2015 đến cuối năm 2015.
Vũ là cán bộ tín dụng thuộc Quỹ tín dụng Đại An.
Đã lập 46 hợp đồng tín dụng, lập giả hợp đồng thế chấp tài sản.
Trực tiếp ký giả chữ ký của khách hàng phát sinh trên hồ sơ vay.
Chiếm đoạt hơn 9,5 tỷ đồng.
Lê Thị Hậu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và xử lý nền móng Thịnh Vượng.
Đã mua hóa đơn giá trị.
Gia tăng của các công ty ma và nhờ người khác đứng tên thành lập nhiều công ty.
Để xuất trái phép hóa đơn giá trị gia tăng đầu vào cho hai công ty do vợ chồng Hậu làm giám đốc.
Bán trái phép khoảng 1.500 hóa đơn giá trị gia tăng cho hơn 300 đơn vị và cá nhân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết đã khởi tố vụ án.
In, mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với Lê Thị Hậu.
Trú tại thị xã Duy Tiên và 12 bị can khác.
Để điều tra về hành vi bán trái phép 1.500 hóa đơn giá trị gia tăng.
Cho hơn 300 đơn vị cá nhân tại nhiều tỉnh thành phố.
Với tổng số tiền hàng hóa dịch vụ ghi trên hóa đơn khoảng 730 tỷ đồng.
Vào tối qua, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết.
Đơn vị đã tổ chức cứu hộ thành công 9 thuyền viên của tàu chở xi măng bị nạn.
Trên vùng biển Cù Lao Chàm.
Vào khoảng 5 giờ ngày 24 tháng 3.
Tàu Giang Anh 18 do ông Hoàng Mạnh Tiến làm thuyền trưởng cùng 8 thuyền viên.
Có hành trình từ Hải Phòng đi Chu Lai.
Chở theo 2.960 tấn xi măng. Khi tàu tới vị trí cách đảo Hòn Tai, vùng biển Cù Lao Chàm, Hội An.
Khoảng 0,5 hải lý thì đâm vào bãi đá cạn, thân tàu bị thủng, nước tràn vào bong.
Làm tàu nghiêng và có hiện tượng chìm dần.
Sự việc diễn biến xấu khiến tinh thần các thuyền viên hoảng loạn.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã điều động tàu cứu hộ đến hiện trường.
Đến gần 10 giờ sáng, toàn bộ 9 người gặp nạn đã được đưa về Cù Lao Chàm an toàn.
Và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có thông tin chính thức về trường hợp mắc và tử vong.
Do cúm Ah5N1 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Theo đó, bệnh nhân nam 21 tuổi trú tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Là sinh viên trường Đại học Nha Trang.
Theo kết quả điều tra dịch tễ, bệnh nhân có đi bẫy chim.
Ở gần khu vực sinh sống, xung quanh khu vực gia đình bệnh nhân.
Không có hiện tượng gia cầm ốm chết.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được lập danh sách.
và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Tính đến nay chưa phát hiện ca bệnh mới.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân không nên ăn da cầm.
Các sản phẩm da cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc.
Đồng thời không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm.
và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc.
Dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường không thu tiền giữ chỗ.
Trong khi khoản tiền này lên đến 10 20 triệu đồng.
Ở các cơ sở ngoài công lập.
Yêu cầu này xuất phát khi hiện nay các trường dân lập.
Tư thục bắt đầu tuyển sinh và yêu cầu phụ huynh.
phải nộp khoản phí lên tới vài chục triệu đồng.
Nếu học sinh nộp phí giữ chỗ mà sau này không học.
Hầu hết đều không được trả lại.
Theo lý giải của các trường.
Trường dân lập tư thục, việc yêu cầu đặt cọc.
Là để các gia đình có trách nhiệm với lựa chọn của mình.
Hạn chế tỷ lệ trúng tuyển ảo.
Trường sớm chốt được lượng tuyển sinh.
Thì mới đảm bảo cơ sở vật chất, nhân lực.
Tuy nhiên, việc các trường thu phí tới vài chục triệu đồng.
Là không phù hợp.
Sở sẽ phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Tăng cường thanh tra kiểm tra và xử lý nghiêm.
Nếu phát hiện vi phạm.
Ngày 24 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Phương Thanh, 36 tuổi.
Ngụ tại quận 10 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Phương Thanh quen biết với người đàn ông.
Ngụ tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười.
Biết anh này có nhu cầu du học Mỹ.
Thanh Nổ có mối quan hệ tại Tổng lãnh sự quán Mỹ.
Có khả năng giúp cho anh được duyệt thủ tục.
Thanh sau đó yêu cầu anh đưa tiền cho mình.
Để lo lót.
Phía nạn nhân tin tưởng chuyển tiền cho Thanh nhiều lần.
Với tổng cộng là hơn 4,5 tỷ đồng.
Và 153.000 đô la Mỹ.
Sau khi nhận được tiền thì Thanh không thực hiện như đã hứa.
Mà sử dụng hết tiền vào mục đích cá nhân.
Chuyển tiền đã lâu nhưng không được cấp visa đi du học.
Nạn nhân gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm tố cáo.
Vào cuộc điều tra, công an xác định.
Nguyễn Phương Thanh không có mối quan hệ với Tổng lãnh sự quán Mỹ.
Hoàn toàn không có chức năng, thẩm quyền.
Khả năng làm các thủ tục du học như đã hứa.
Khi bị cơ quan điều tra mời làm việc.
Thanh không hợp tác, quanh co đối phó với cơ quan điều tra.
Hiện công an tp hcm tập trung điều tra làm rõ.
Toàn bộ bản chất của vụ án.
Điều tra làm rõ, xử lý nghiêm hành vi của người thân.
Đối tượng có liên quan, tiếp tay.
Giúp sức cho Nguyễn Phương Thanh thực hiện.
Che giấu tiêu thụ số tiền do phạm tội mà có.
Thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Trong ngày thi đấu thứ hai giải dù lượn tỉnh Kon Tum.
Vận động viên dù lượn không may gặp sự cố.
Rơi xuống đất tử vong.
Cụ thể, trong lúc chuẩn bị hạ cánh xuống khu đất trống.
Khi kết thúc phần thi.
Dù lượn của nam vận động viên tới từ Hà Nội.
Đột ngột xoắn lại.
Khiến người này rơi từ trên cao xuống đất.
Vụ việc diễn ra khá nhanh.
Chỉ trong khoảng 3 giây từ lúc gặp sự cố.
Phi công đã rơi xuống đất.
Ngay sau khi xảy ra sự việc.
Lực lượng chức năng túc trực nhanh chóng.
Đưa phi công đi cấp cứu.
Nạn nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Đa chấn thương sọ não.
Chấn thương ngực, vỡ xương chậu.
Người này đã tử vong khoảng 3 giờ.
Sau khi được đưa đi cấp cứu.
Một chiếc xà lan chở đá di chuyển trên sông.
Khi đến cầu Nhiếm bắc qua sông Cần Thơ.
Do nước lớn và phần buồng lái của xà lan.
Đã vướng vào hệ thống đường ống dẫn nước sinh hoạt.
Chạy bên hông cầu.
Cú va chạm đã làm cho khung sắt bảo vệ đường ống.
Xô vào nhịp chính của cầu Nhiếm.
Khiến cho cầu bị lệch khoảng 10 cm.
Sự cố xảy ra vào đêm ngày 23 tháng 3.
Sau khi sự cố xảy ra.
Lực lượng chức năng huyện Phong Điền.
Đã rào chắn hai đầu cầu.
Trong sáng ngày 24 tháng 3.
Xe máy vẫn lưu thông qua cầu Nhiếm bình thường.
Còn xe ô tô, xe tải được hướng dẫn đi đường khác.
Theo ông Nguyễn Văn Thắng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền.
Vụ va chạm không gây thiệt hại nghiêm trọng.
Huyện đã làm việc với chủ xà lan.
Về việc khắc phục thiệt hại.
Hiện đội thi công công trình giao thông.
Đang làm việc để khắc phục sự cố.
Nhịp bị lệch sẽ được đội lên.
Sau đó kéo lại như cũ.
Dự kiến trong ngày hôm nay.
Ngày 25 tháng 3, công tác khắc phục sự cố này sẽ hoàn thành.
Mới đây, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tập trung xử lý các nhóm hành vi.
Là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Ngay sau kế hoạch, các lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tăng cường lực lượng xử lý vi phạm.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Xe chở khách vẫn là phương tiện.
Được lực lượng chức năng tập trung kiểm tra xử lý.
Vì liên quan đến an toàn của nhiều người.
Do vậy, nếu các vi phạm không được kiểm soát.
Ý thức của các lái xe không được nâng cao.
Sẽ tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Khi đi trên cao tốc. Đối với xe khách ở trên đường cao tốc, thứ nhất là anh không được đón trả khách trên đường cao tốc. Vâng. Nha. An toàn giao thông thì thực ra thì ngoài cái dịp Tết ra, kể cả những ngày thường đi trên cao tốc này bọn em cũng không đón trả.
Không chỉ xe khách.
Các phương tiện khác khi bị dừng xe.
Người lái cũng được kiểm tra nồng độ cồn.
Hoặc ma túy.
Cùng với việc kiểm soát trực tiếp tại hiện trường.
Hệ thống camera phạt nguội trên tuyến.
Cũng được khai thác tối đa để phát hiện vi phạm.
Kể từ Tết Nguyên đán đến nay.
Đã có hàng nghìn trường hợp vi phạm.
Trên cao tốc Nội Bài Lào Cai bị xử lý.
Đáng chú ý, hơn một nửa trong số đó.
Vi phạm về tốc độ.
Chúng tôi đã bố trí lực lượng.
Tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
24 trên 24 và tập trung.
Xử lý những hành vi là nguyên nhân.
Gây nên tai nạn giao thông.
Chúng tôi bố trí lực lượng trực 100%.
Để phòng chống ùn tắc và phân luồng.
Để phục vụ cho bà con nhân dân đi lại an toàn.
Cùng với xử lý mạnh vi phạm.
Cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo các lái xe.
Khi lái xe trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Cần tuyệt đối chấp hành quy định về tốc độ.
Nhất là khi trời mưa.
Các lái xe phải đặc biệt chú ý.
Trong tránh, vượt, nhất là khi đi qua.
Các đoạn tuyến chỉ có hai làn xe.
Để phòng ngừa tai nạn giao thông xảy ra.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa thông tin.
Về trường hợp mắc cúm Ah5N1.
Tại Khánh Hòa tử vong.
Đó là một bệnh nhân nam 21 tuổi.
Cư trú tại thôn Tân Ninh.
Xã Ninh Trung, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Theo kết quả điều tra dịch tễ.
Vào dịp trước và sau Tết Nguyên đán năm.
Bệnh nhân có đi.
Bẫy chim hoang dã ở gần khu vực mình sinh sống.
Xung quanh khu vực gia đình.
Bệnh nhân sinh sống thì không có hiện tượng.
Gia cầm ốm và chết.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Được lập danh sách và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Và đến nay thì chưa phát hiện thêm trường hợp mắc mới.
Bệnh cúm gia cầm trên người.
Hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Cũng như là chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống dịch cúm Ah5N.
Lây từ gia cầm sang người.
Người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Thứ nhất, không ăn gia cầm.
Các sản phẩm gia cầm ốm chết.
Và không rõ nguồn gốc.
Đảm bảo ăn chín uống sôi.
Rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Hai, không giết mổ, vận chuyển.
Mua bán gia cầm và sản phẩm gia cầm.
Không rõ nguồn gốc.
Ba, khi phát hiện gia cầm ốm chết.
Tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng.
Mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương.
Và đơn vị thú y trên địa bàn.
Bốn, hạn chế tiếp xúc, giết mổ.
Ăn các loại động vật hoang dã.
Đặc biệt là chim.
Năm, khi có biểu hiện cúm như là sốt.
Ho, đau ngực, khó thở.
Có liên quan đến gia cầm.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn.
Khám và điều trị kịp thời.